Chiều qua tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố Cổ Hà Nội đã khai mạc triển lãm mỹ thuật Di sản Việt Nam góc nhìn mới.
Triển lãm do Hội Quán Di sản và Circle Group phối hợp tổ chức dưới sự bảo trợ của Hội Sử học Việt Nam, Liên hiệp Club UNESCO Hà Nội.
Triển lãm mỹ thuật di sản Việt Nam góc nhìn mới giới thiệu những sản phẩm tiêu biểu được mô phỏng.
Phục dựng từ những bảo vật quốc gia, những hiện vật tiêu biểu của từng triều đại phong kiến Việt Nam, hàm chứa nhiều giá trị văn hóa.
Bởi vì chúng tôi là những người trẻ, chúng tôi quan tâm đến di sản và chúng tôi rất muốn là nhìn di sản ở một góc nhìn của những người trẻ.
Và cái tên chúng tôi đặt cũng giống như những cái sản phẩm mọi người đang nhìn thấy trên cái nền tảng của cái giá trị truyền thống.
Và chúng tôi muốn đưa cái ngôn ngữ của cha ông vào trong đời sống đương đại thông qua những sản phẩm có tính mỹ thuật ứng dụng.
Tại triển lãm, lần đầu tiên công chúng trong và ngoài nước được thưởng ngoạn pho tượng Phật Hoàng gia.
Bảo vật quốc gia tượng Ajida được phục dựng hoàn chỉnh với tỷ lệ nhỏ nhất.
Cũng trong triển lãm này, những đồ án đồ gỗ nội thất mang dấu ấn thời Lý, thời Trần, thời Lê, thời Mạc sẽ lần đầu tiên được ra mắt trong bộ sưu tập.
Bên cạnh đó là hàng loạt những sản phẩm có tính ứng dụng cao dựa trên nền tảng chất liệu sơn mài, gỗ, đồng.
Là những hoa văn, họa tiết đặc trưng của Việt Nam.
Bức tượng A Di Đà giờ đây là bảo vật quốc gia và đương nhiên nó có mặt ở trong cái di tích lịch sử.
Nó có mặt ở trong những cái bảo tàng, những cái chế bản.
Nhưng làm sao cho đi vào đời sống.
Nằm trên cái bàn thờ của mỗi gia đình, nằm trong một góc phòng trang trọng của một cái của mỗi một người yêu văn hóa.
Cái điều đó là hết sức quan trọng.
Trong thời gian diễn ra triển lãm sẽ có hai buổi tọa đàm giá trị bảo vật quốc gia tượng Ajida.
Chùa Phật Tích và tọa đàm về mỹ thuật truyền thống ứng dụng vào sản phẩm mỹ thuật công nghiệp.
Triển lãm được trưng bày đến hết ngày 13 tháng 11 năm 2015.